Liên quan đến vụ nổ kinh hoàng xảy ra tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Chiều nay, lực lượng chức năng đã đưa được thi thể của nạn nhân thứ hai ra khỏi đống bê tông đổ nát.
Có mặt trực tiếp tại hiện trường, Đại tá Nguyễn Hà Lai, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam cho biết.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra xác minh nguyên nhân xảy ra vụ nổ.
Tuy nhiên, qua khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an đã phát hiện nhiều kíp nổ và thuốc nổ dạng rắn.
Như tin đã đưa, vào khoảng hơn 6 giờ sáng nay, tại một ngôi nhà ở thôn Phường Thuốc, xã Tiên Phong, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Bất ngờ xảy ra vụ nổ lớn khiến căn nhà bị sập đổ hoàn toàn, hai vợ chồng chủ nhà tử vong tại chỗ.